Đoàn công tác của Quốc hội do đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội làm trưởng đoàn đã đến thăm và làm việc tại Long An.
Tại buổi làm việc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị Long An cần vận dụng tốt các cơ chế.
Chính sách để cùng cả nước vực dậy kinh tế sau đại dịch covid mười chín.
Việc Long An chọn các chương trình đột phá làm bàn đạp để phát triển kinh tế là rất đúng.
Nhất là việc ứng dụng nông nghiệp công nghệ cao, việc Long An đầu tư hạ tầng thương mại điện tử.
Hiện đại hóa hệ thống cảng, phát triển dịch vụ logistics và hệ thống cửa khẩu là tiềm năng để Long An thu hút đầu tư.
Đối với những kiến nghị của Long An, Chủ tịch Quốc hội đề nghị Thư ký Quốc hội tổng hợp báo cáo trình Quốc hội.
Để thông qua và trình Thủ tướng Chính phủ xem xét chỉ đạo.